Quý vị, trong những ngày này, Việt Nam xuất hiện thêm những ca nhiễm COVID-19 mới.
Hà Nội đang bước vào giai đoạn khó khăn nhất của đợt phòng chống dịch.
Và đó cũng chính là lý do khiến học sinh Hà Nội cũng như nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Liên tục phải điều chỉnh thời gian mở cửa lại trường học.
Học sinh, sinh viên Hà Nội tiếp tục được nghỉ.
Thay vì trước đó dự định sẽ cho phép học sinh trung học phổ thông.
Quay trở lại trường học từ ngày 9 tháng 3.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn trường lớp hàng tuần.
Chuẩn bị vật tư y tế thiết yếu, đo thân nhiệt cho học sinh.
Chào cờ trong lớp học.
Đó là những việc quan trọng cần làm khi học sinh quay trở lại trường học.
Được các cơ quan chuyên môn hướng dẫn chi tiết đến lãnh đạo của từng trường. Cái quy trình này chúng tôi thống nhất với các nhà trường, buổi sáng các cháu đến trường khi nào và đến cha mẹ học sinh đưa các cháu đến đâu, dừng ở đâu.
Đến nay, các trường học ở Hà Nội đã tiến hành khử khuẩn, vệ sinh 6 lần.
Dự kiến sẽ có thể cho phép học sinh khối trung học phổ thông quay trở lại trường từ ngày 9 tháng 3.
Nhà trường cũng đã chủ động để mua nước sát khuẩn, nước rửa tay.
Cũng như cái khẩu trang, trang thiết bị y tế.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng chỉ đủ để chuẩn bị cho trong vòng được gần một tháng.
Thì nếu cứ kéo dài nữa thì chắc là cũng cái nguồn đó chúng tôi cũng thấy là cũng là khó khăn.
Thế nhưng chỉ trong 2 ngày cuối tuần.
Những diễn biến của dịch Covid-19 tại Hà Nội đã liên tục thay đổi.
Hà Nội bắt đầu có những ca nhiễm bệnh đầu tiên.
Việc cách ly cả đoạn phố là bắt buộc.
Và đó cũng chính là nguyên nhân khiến thành phố đã quyết định.
Toàn bộ học sinh, sinh viên tiếp tục nghỉ học trước mắt là đến 15 tháng 3.
Cái tâm trạng như thế này thì chúng tôi đã gọi là tâm trạng thường trực.
Mấy tuần từ bắt đầu cái tuần nghỉ đầu tiên cho đến tuần vừa rồi.
Thì chúng tôi cũng nghĩ là.
Sẽ được đi làm và rất là mong chờ các em học sinh trở lại trường.
Với một cái tâm thế là sẵn sàng đón các em.
Chuẩn bị tất cả những cái điều kiện để các em an toàn nhất.
Khi mà nhận được cái thông tin đấy thì cái cảm giác đầu tiên của cá nhân tôi.
Cũng rất là lo lắng.
Nhưng với một người cương vị quản lý nhà trường thì tôi phải xác định là.
Mình phải rất là bình tĩnh để tiếp nhận thông tin và xử lý mọi việc.
Sao cho nó hiệu quả nhất.
Ở đây thì đầu tiên khi có cái thông tin đấy thì chúng tôi đã cung cấp thông tin.
Cho liên tịch của nhà trường.
Qua một cái nhóm họp trên Zalo và chúng tôi cũng được sự phản hồi.
Tích cực của các thầy cô giáo.
Và từ các thầy cô giáo thì chúng tôi cũng có thêm những cái thông tin.
Về các khu địa bàn dân cư nơi các thầy cô giáo sinh sống.
Ví dụ như là cái tòa nhà T18 thì chúng tôi cũng có một số giáo viên.
Sống ở cái khu Times City thì chúng tôi cũng biết rõ được tình hình hơn.
Và cái quan trọng bây giờ là chúng ta phải cập nhật tin tức thường xuyên.
Xử lý tình huống một cách linh hoạt và làm sao mà chúng ta cũng phải.
Thấy được rõ cái tầm quan trọng của cái việc phòng dịch Covid-19.
Bên cạnh việc đảm bảo vệ sinh môi trường, các trường đều chủ động.
Rà soát, thống kê số lượng cán bộ, giáo viên và học sinh đi qua vùng dịch.
Đến nay, việc rà soát vẫn đang triển khai ở tất cả các quận huyện.
Đảm bảo khi học sinh trở lại trường không có một trường hợp giáo viên.
Học sinh nào đi qua vùng dịch, tiếp xúc với người từ vùng dịch.
Mà chưa được kiểm tra cách ly.
Thì ban giám hiệu cũng có lịch trực và các thầy cô cũng hàng ngày trực.
Ở trường để đảm bảo việc là tất cả việc ra.
Vào rồi là cái tình hình sức khỏe của hơn 2.000 học sinh.
Và của các gia đình học sinh, chúng tôi nắm bắt và có phản hồi kịp thời.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với đó là áp lực từ kỳ thi chuyển cấp của học sinh Hà Nội cũng rất lớn.
Và để giúp học sinh ôn luyện đồng bộ, chuẩn bị kỹ càng cho kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã triển khai hệ thống ôn tập trực tuyến.
Cho học sinh lớp 8, lớp 9 tại địa chỉ http.
Học sinh có thể ôn tập kiến thức qua hình thức trắc nghiệm, khách quan.
Trên hệ thống bằng máy tính để bàn hoặc là laptop, iPad, điện thoại thông minh.
Có kết nối internet.
Và điều này thì giúp các em giảm phần nào áp lực ôn luyện cho kỳ thi trong thời gian nghỉ.
Chỉ còn vài tháng nữa, Khánh An sẽ bước vào kỳ thi lớp 10.
Kỳ thi được đánh giá là cam go, căng thẳng.
Nên việc nghỉ học do dịch Covid 19 kéo dài hơn một tháng này.
Khiến em rất lo lắng.
Tuy nhiên, khoảng một tuần nay áp lực như được giảm hẳn.
Bởi ngoài việc học trực tuyến với giáo viên.
Thì em còn được thường xuyên luyện tập với các bộ đề thi trắc nghiệm.
Trên hệ thống online study của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Rất là tiện lợi bởi vì các con có thể được làm việc, được học, được trả lời câu hỏi thường xuyên hơn.
Và bố mẹ có thể giám sát vào cái quá trình đấy của con được.
Hệ thống ôn luyện trực tuyến được xây dựng với 7 môn học, mỗi môn có 27 mã đề.
Mỗi mã đề có khoảng 40 câu, làm trong 60 phút.
Việc luyện tập trắc nghiệm thường xuyên không chỉ giúp kiểm tra được năng lực.
Bổ sung lỗ hổng kiến thức của học sinh.
Mà còn giúp các em làm quen với hình thức và thời gian thi để không bỡ ngỡ khi bước vào kỳ thi chính thức.
Học sinh có thể tự học tại nhà và chủ động trong thời gian làm bài cũng như là tiếp thu các kiến thức.
Cái thứ hai nữa là bộ câu hỏi rất là phong phú và đa dạng.
Cái thứ ba nữa là trong cái dịch đang cái đợt dịch như thế này.
Thì cái chương trình học như này sẽ rất tiện lợi cho học sinh.
Và có thể hỗ trợ rất nhiều cho các giáo viên để up đề lên cho các con làm.
Dễ dàng, thuận tiện cho học sinh ôn luyện.
Tuy nhiên, việc không biết chính xác đáp án nào đúng trong quá trình trắc nghiệm.
Hay việc đăng nhập và tạo tài.
Khoản của giáo viên phải thông qua nhiều bước.
Cả ở phần mềm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và lặp lại là của sở là những bất cập mà nhiều giáo viên đã chỉ ra.
Các con mới chỉ biết được là cả cái bài đó các con đúng bao nhiêu câu.
Và sai bao nhiêu câu, thống kê số lượng câu.
Còn lại là con chưa biết được là phương án nào là đúng, phương án nào là sai.
Thì giáo viên lại phải ngồi lại, lọc lại toàn bộ những cái bài của các con.
Để xem là con sai ở đâu.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Việc triển khai phần mềm sẽ giúp học sinh ôn luyện không chỉ trong thời gian nghỉ.
Mà cả sau khi các em đi học.
Việc học online hay ôn luyện trắc nghiệm để bổ sung thêm kiến thức.
Chứ không thể thay thế việc học chính khóa.
Bên cạnh hình thức ôn luyện trực tuyến, từ ngày 9 tháng 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội.
Tổ chức dạy học trên truyền hình cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Cụ thể, học sinh lớp 9 sẽ học 3 môn toán, ngữ văn, tiếng Anh vào lúc 9 giờ.
Học sinh lớp 12 sẽ học 9 môn gồm toán, ngữ văn, vật lý, hóa học, tiếng Anh.
Sinh học, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân vào lúc 9 giờ 15, 14 giờ 30, 15 giờ 15 và 16 giờ hàng ngày.
Mỗi tiết học được kết cấu trong 30 phút.
Thì không chỉ riêng tại Hà Nội, nhiều tỉnh cũng đã kết hợp với đài truyền hình phát sóng chương trình ôn tập kiến thức.
Hình thức này thì có thể bù đắp những thiếu sót mà việc dạy trực tuyến đang tồn tại, đó là tính phổ cập.
Bởi không phải gia đình nào cũng có điều kiện mua sắm máy tính cho con học, nhất là ở những tỉnh còn nghèo.
Ngoài ra, việc dạy học trực tuyến không phải trường nào cũng có điều kiện để triển khai.
Chính vì thế, phương án dạy học qua truyền hình sẽ phát huy được thế mạnh của mình.
Đúng 17 giờ, Đỗ Ngọc Hoàng Hải, học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Phùng Chí Kiên, tỉnh Nam Định lại ngồi trước TV để nghe giảng về môn tiếng Anh.
Những kiến thức của học kỳ 1 được tổng quát lại, tập trung vào những nội dung chính giúp Hải có thể ghi nhớ lại những phần kiến thức đã học được từ học kỳ trước.
Mỗi ngày, em Nguyễn Trung Đức lại có thêm một thói quen nữa là ngồi trước TV trong những khung giờ nhất định để theo dõi nội dung ôn tập của các thầy cô hướng dẫn cho các em.
Nghỉ dịch nhưng không có nghĩa là nghỉ tiếp thu kiến thức, các em vẫn được các thầy cô tập hợp lại kiến thức đã học và nhắc lại thường xuyên qua các bài giảng như thế này.
Học trực tuyến, học qua sóng truyền hình hay là học trực tiếp, mỗi kênh có một thế mạnh riêng.
Và đều hướng đến mục tiêu là giúp cho học sinh thuận lợi hơn trong ôn tập, nhanh chóng hệ thống hóa các kiến thức trọng tâm để hoàn thành nhiệm vụ năm học.
Và điều đó chắc chắn là cần thiết trong thời gian các em ở nhà tránh dịch COVID-19 như hiện nay.